Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai được tổ chức tại Hà Nội đúng dịp 20 năm thủ đô Hà Nội được UNESCO vinh danh là thành phố vì hòa bình.
Để luôn trở thành điểm đến an toàn, thân thiện trong mắt bạn bè quốc tế, từ nhiều năm nay, mỗi người dân thủ đô luôn ý thức bảo vệ, giữ gìn.
Cũng như chung tay xây dựng môi trường mỹ quan đô thị ngày càng khang trang sạch đẹp.
Hà Nội đang diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Đây không chỉ là dịp để Việt Nam quảng bá hình ảnh của đất nước mà còn làm nổi bật tiến trình phát triển kinh tế xã hội cũng như tầm ảnh hưởng đối với khu vực.
Năm 2019 cũng đánh dấu 20 năm kể từ ngày thủ đô Hà Nội được vinh dự đón nhận danh hiệu Thành phố vì hòa bình do tổ chức UNESCO ghi nhận.
Ý thức giữ gìn thủ đô luôn xanh sạch đẹp đã trở thành thói quen của mỗi người dân Hà Nội.
Dọn vệ sinh đường phố, giữ cho tuyến phố nơi mình sinh sống luôn gọn gàng.
Là công việc thường nhật của bà con dân cư.
Tại phường Đội Cấn, quận Ba Đình từ nhiều năm nay. Hà Nội của chúng ta là thủ đô văn hiến, mà giữ được cái nếp vệ sinh sạch sẽ của thủ đô ấy, thì chúng ta đã thực hiện được cái nếp sống văn minh của người Hà Nội thanh lịch. Mà trong thực tế thì chúng ta thấy Hà Nội của chúng ta đẹp lắm. Mà muốn đẹp nữa thì phải xanh, phải sạch. Mà hàng ngày.
Bà con chúng tôi ở tổ dân phố cũng như là hết tất cả các chị em phụ nữ ở phường Đội Cấn là vẫn thực hiện đều cái nếp sinh hoạt là thứ sáu và thứ bảy hàng tuần là tổng vệ sinh sạch sẽ đường phố.
Còn buổi sáng thì chị em ra tập thể dục và chị em cũng lại quét, hỗ trợ cho bên vệ sinh môi trường để cùng chung tay làm sạch, làm đẹp cho Hà Nội của chúng ta.
Trong những ngày diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên, công tác giữ gìn trật tự, an ninh đô thị càng được quan tâm và chú trọng. Nhiều chương.
Trình hành động cụ thể đã được triển khai tới từng hộ gia đình, từng khu phố của thủ đô, giữ cho một Hà Nội đẹp, văn minh, an toàn chính là nhiệm vụ cũng như trách nhiệm của mỗi công dân.
trong những ngày diễn ra hội nghị thượng đỉnh mỹ triều tiên công tác giữ gìn trật tự an ninh đô thị càng được quan tâm và chú trọng
Mỗi người dân Hà Nội cần tích cực chung tay giữ gìn, xây dựng mỗi căn nhà, từng tuyến phố thật văn minh, an toàn, góp phần tạo nên hình ảnh đẹp, đúng với truyền thống của đất Thăng Long ngàn năm văn hiến.